Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra tại khu vực quốc lộ 12A, đoạn qua xã Trọng Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Chiếc xe ô tô đầu kéo lật xuống vực bốc cháy, một người thiệt mạng.
Xe ô tô đầu kéo biển kiểm soát 17C 00777 chạy theo hướng từ Lào qua Việt Nam thì bị lật và bốc cháy khi đang xuống đèo.
Nạn nhân thiệt mạng được xác định tên Đoàn, quê ở huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, công an, đội phòng cháy chữa cháy ở địa phương đã huy động lực lượng phương tiện để chữa cháy cứu tài xế.
Do địa hình hiểm trở, xe bốc cháy quá mạnh nên việc tiếp cận hiện trường rất khó khăn.
Đến 14 giờ chiều qua ngày 28 tháng 9, đám cháy cơ bản được dập tắt, nhưng thi thể của tài xế vẫn bị mắc kẹt trong cabin.
Hiện các lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân.